Ngày 23 tháng 12, cùng với nhiều địa phương trong cả nước, công an thuộc 7 quận huyện của thành phố Đà Nẵng.
Đã đồng loạt tổ chức đợt cao điểm nhằm bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Trong dịp lễ Noel, Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Theo đó, đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm của công an các quận huyện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Được triển khai từ ngày 23 tháng 12 đến hết ngày 15 tháng 2 năm 2020.
Trong đó sẽ tập trung lực lượng thường xuyên theo dõi, kịp thời ngăn chặn có hiệu quả âm mưu hoạt động.
Của các thế lực thù địch, đối tượng lợi dụng các điểm nóng để tuyên truyền, kích động chống phá.
Gây mất an ninh trật tự, đặc biệt triển khai quyết liệt các kế hoạch, biện pháp nghiệp vụ đấu tranh.
Triệt phá các ổ nhóm tội phạm hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh tài chính, tín dụng đen.
Cho vay nặng lãi, đòi nợ thuê, tội phạm trộm cắp tài sản, cướp giật ma túy.
Không để tội phạm hoạt động lộng hành, coi thường pháp luật, gây lo lắng bức xúc trong nhân dân.